Theo số liệu từ Tổng cục Thuế, tính đến ngày 30 tháng 9 vừa qua, trên địa bàn cả nước nợ thuế không có khả năng thu hồi sắp chạm ngưỡng 35.000 tỷ đồng.
Cụ thể, tổng số tiền thuế nợ đến ngày 30 tháng 9 của 63 cục thuế ước tính là 82.961 tỷ đồng, tăng 9.817 tỷ đồng so với thời điểm ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Đáng chú ý, số tiền nợ thuế, đặc biệt là nợ khó đòi tăng mạnh.
Về nghiệp vụ thu hồi nợ thuế, cơ quan thuế đã thực hiện bằng các biện pháp đôn đốc và đã thu được 25.382 tỷ đồng tiền nợ thuế, bằng 60,9% nợ đến 90 ngày và trên 90 ngày tại thời điểm 31 tháng 12 năm 2017.
Trong số này, cơ quan thuế đã thu bằng biện pháp quản lý nợ là 17.079 tỷ đồng, bằng biện pháp cưỡng chế nợ thuế là 8.303 tỷ đồng.